Nhân kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước và 131 năm ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đã đến đặt vòng hoa dâng hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố.
Đoàn đại biểu lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Tp Hcm.
Và Chính ủy Quân khu 7 đã đến đặt vòng hoa, thắp hương viếng nghĩa trang liệt sĩ Thành phố Hồ Chí Minh đồi không tên.
Và nghĩa trang thành phố Lạc Cảnh trên địa bàn quận Thủ Đức.
Đoàn đại biểu đã dành một phút mặc niệm thành kính tưởng nhớ sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ.
Sau đó dâng hương, đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm liệt sĩ và thắp hương các mộ liệt sĩ.
Đây là hoạt động truyền thống hàng năm của thành phố nhằm tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc, tri ân những công hiến to lớn của các thế hệ lãnh đạo thành phố.
Các bậc lão thành cách mạng.